Bộ Tài nguyên và Môi trường đang dự thảo thông tư hướng dẫn cho vay với lãi suất ưu đãi, hỗ trợ lãi suất sau đầu tư, tài trợ, đồng tài trợ cho các hoạt động bảo vệ môi trường từ Quỹ Bảo vệ môi trường Việt Nam.
Theo dự thảo, chủ đầu tư thực hiện dự án bảo vệ môi trường sẽ được vay vốn ưu đãi.
Tổng mức dư nợ cho vay đối với một chủ đầu tư không được vượt quá 15% vốn điều lệ thực có của Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam tại thời điểm cho vay.
Trừ trường hợp đối với những khoản cho vay từ các nguồn vốn ủy thác, ủy quyền của chính phủ, của các tổ chức và cá nhân.
Nguồn vốn cũng ưu tiên cho các hạng mục xây lắp, thiết bị và công nghệ.
Thời hạn cho vay được xác định trên cơ sở khả năng thu hồi vốn, phù hợp với chu kỳ sản xuất kinh doanh và khả năng trả nợ của chủ đầu tư.
Nhưng tối đa không quá 10 năm, ân hạn cho một dự án tối đa là 2 năm.